Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4 trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có mưa to đến rất to.
Lượng mưa từ 19 h ngày 12 tháng 9 đến 7 h ngày 14 tháng 9 phổ biến từ 100 đến 150 mm, nhiều nơi trên 200 mm. Lũ trên sông Hiếu tại Quỳ Châu đang ở mức rất cao.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng tại vùng trũng, ven sông, nhất là tại các huyện Tương Dương, Kỳ Sơn, Quế Phong, Quỳ Châu, Con Cuông, Anh Sơn, Quỳ Hợp, Đô Lương, Thanh Chương, Tân Kỳ, Nghĩa Đàn.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, tăng cường công tác thông tin truyền thông, nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp để các cấp chính quyền địa phương và người dân biết, chủ động phòng tránh. 2.
Tổ chức triển khai ngay phương án di rời dân tại những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở và vùng trũng thấp đến nơi an toàn.
Kiểm tra bảo đảm an toàn công trình, nhất là các công trình đang thi công, các hồ chứa nước, vận hành cửa van, đặc biệt là các hồ chứa sung yếu. 4.
Bố trí lực lượng canh gác để hướng dẫn người và phương tiện qua lại tại các ngầm, tràn, bến đò ngang, đò dọc, nghiêm cấm người dân vớt củi trên sông suối, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Bố trí lực lượng, phương tiện tại những khu vực sung yếu để sẵn sàng ứng cứu, cứu nạn khi có sự cố.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên.
Báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.